Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tổ chức môi giới cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai.
Cùng ngày, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can về hành vi nhận hối lộ để giải quyết cấp phiếu lý lịch tư pháp trái quy định.
Theo quy định tại khoản 4, điều 354 Bộ luật hình sự và ra lệnh tạm giam đối với Hoàng Quốc Hùng, sinh năm 1963, Giám đốc Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia.
Lương Nhân Hòa, sinh năm 1978, Phó Giám đốc Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia. Nguyễn Đình Cảnh, sinh năm 1991, Phó trưởng phòng hành chính tổng hợp Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia.
Ra quyết định khởi tố bị can về hành vi đưa hối lộ để được cấp phiếu lý lịch tư pháp trái quy định.
Theo quy định tại khoản 4 điều.
364 Bộ Luật Hình sự và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Xuân Thọ, sinh năm 1988, đại diện văn phòng giao dịch công ty luật trách nhiệm hữu hạn Vicco.
Phạm Quang Hậu, sinh năm 1978, cộng tác viên của công ty luật trách nhiệm hữu hạn Vicco.
Nguyễn Thị Ngọc, sinh năm 1982, chuyên viên phòng quản lý xử lý vi phạm hành chính, Sở Tư pháp tp Hà Nội.
Các quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn trước khi thi hành.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để làm rõ các sai phạm trong việc cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Tại Trung tâm Lý lịch Tư pháp Quốc gia, cấp giấy phép lao động tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai, tỉnh Long An và một số tỉnh, thành phố khác.